Tại khu di tích lịch sử quốc gia Truông Bồn, xã Mỹ Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Báo Nhân dân phối hợp cùng tỉnh Nghệ An đã long trọng tổ chức chương trình nghệ thuật đặc biệt.
Huyền thoại Truông Bồn.
Dự chương trình có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, các đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương; Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng.
Tránh Văn phòng Trung ương, Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Các đồng chí lãnh đạo các ban, bộ ngành trung ương, các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Các cựu thanh niên sung phong từng tham gia chiến đấu trên tuyến lửa Truông Bồn và đông đảo quần chúng nhân dân.
Trước khi bắt đầu chương trình, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và đoàn công tác đã cùng lãnh đạo báo Nhân dân.
Lãnh đạo tỉnh Nghệ An dâng hương dâng hoa tưởng niệm tại khu di tích lịch sử Trung Bồn.
Gần nửa thế kỷ trôi qua, bài ca Truông Bồn vẫn vang vọng trong ký ức và tình cảm của những người đang sống.
Như một biểu tượng về lòng yêu nước của tinh thần hy sinh anh dũng cuột cường.
Truông Bồn đã trở thành huyền thoại trong lòng người, là khúc tráng ca bất tử của tuổi trẻ.
Trong cuộc chiến tranh giải phóng thống nhất đất nước. Phát biểu khai mạc chương trình, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương.
Tổng biên tập báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam nêu rõ.
Chương trình Huyền thoại Truông Bồn, sự kiện do báo Nhân dân phối hợp tỉnh Nghệ An thực hiện.
Với tấm lòng thành kính và biết ơn sâu nặng, ghi nhớ công lao to lớn các anh hùng liệt sĩ.
Thương binh, bệnh binh và những người có công với nước, thiết thực kỷ niệm 49 năm chiến thắng Truông Bồn.
Và hoạt động này nằm trong chuỗi kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Đồng thời cũng là hoạt động uống nước nhớ nguồn, kêu gọi sự quyên góp, ủng hộ, giúp đỡ.
Tới hàng trăm cựu chiến binh, cựu thanh niên xung phong và thân nhân gia đình liệt sĩ có hoàn cảnh khó khăn.
Và hàng vạn người đang sinh sống trên cả nước.
Tại buổi lễ, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân.
Và đồng chí Nguyễn Đắc Vinh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Nghệ An.
Đã trao sổ tiết kiệm tặng đại diện thân nhân 13 anh hùng liệt sĩ thanh niên xung phong Truông Bồn.
Nhân chứng lịch sử Trần Thị Thông và nguyên hai đại đội phó đại đội thanh niên xung phong 317 anh hùng.
Báo Nhân dân cũng đã trao tặng khu di tích bức ảnh kỷ niệm chụp 13 anh hùng liệt sĩ.
Lúc đang săn lấp hố bom chỉ ít ngày trước khi hy sinh.
Chương trình nghệ thuật đặc biệt Huyền thoại Truông Bồn diễn ra trong vòng 2 giờ đồng hồ.
Gồm các ca khúc và màn trình diễn nghệ thuật đặc sắc với sự tham gia của các nghệ sĩ nhà hát nghệ thuật đương đại Việt Nam.
Đoàn ca múa nhạc dân tộc tỉnh Nghệ An nhằm tưởng nhớ, ghi nhận sự cống hiến.
hy sinh anh dũng của các anh hùng liệt sĩ trên cung đường huyền thoại.
Chương trình cũng mang ý nghĩa một lần nữa khẳng định chiến thắng Truông Bồn là chiến thắng của lòng quả cảm.
Ý chí kiên cường, tinh thần chiến đấu, hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Đó thực sự là đỉnh cao của chiến tranh nhân dân, là biểu tượng của chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Và di tích Truông Bồn là nơi linh thiêng thể hiện tinh thần bất diệt đó.